Trong cuộc tổng tiến công nổi dậy mùa xuân năm 1975, thắng lợi của chiến dịch Đà Nẵng có ý nghĩa chiến lược quan trọng.
Tạo bản lề hướng tới giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Năm năm qua, Đà Nẵng tiếp tục khẳng định vị trí địa chính trị sung yếu và đang chuyển mình mạnh mẽ.
Để trở thành thành phố động lực của khu vực miền Trung và một điểm đến hấp dẫn trên bản đồ du lịch thế giới.
Nhân kỷ niệm 45 năm giải phóng Đà Nẵng, ngày 29 tháng 3 năm 1975, ngày 29 tháng 3 năm 2000.
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi theo dõi những hình ảnh đổi mới của Đà Nẵng ngay sau đây.
Trưa ngày 29 tháng 3 năm 1975 là thời khắc lịch sử không thể nào quên đối với những chiến sĩ trực tiếp tiến vào giải phóng thành phố Đà Nẵng.
Nay dù đã ngoài 70 tuổi, nhưng mỗi lần nhắc về thời khắc lịch sử đó.
Trong họ vẫn vẹn nguyên ký ức của những năm tháng hào hùng, anh liệt của dân tộc và của thành phố quê hương.
Giờ ngày 29 tháng 3 thì là một bộ phận của.
Lực lượng biệt động của thành phố vào và chiếm lĩnh cái tòa thị chính.
Còn các cái mũi khác thì cũng hoàn thành tốt cái nhiệm vụ là chiếm lĩnh cái quân vụ thị trấn và cái đài phát thanh.
Chúng tôi phấn khởi vô cùng, mừng rỡ và reo hò với nhau.
Còn đối với nhân dân thì tất cả mọi người họ đều ra đường.
Họ cầm cái cờ nhỏ nhỏ như thế này, họ chào quân giải phóng vào giải phóng quê hương.

Sau niềm vui giải phóng, Đà Nẵng bắt tay vào công cuộc xây dựng lại thành phố từ những đổ nát chiến tranh.
Vừa tháo gỡ bom mìn, vừa tích cực khai hoang đất đai, sản xuất nông nghiệp.
Đà Nẵng thì cái hồi đấy phải nói là nó có hai cái hình ảnh trái ngược.
Một bên là rất là phát triển, tức là những cái tòa nhà to rất là đẹp.
Nhưng mà cái chỗ mà sông Hàn bây giờ đấy thì lại rất là khổ cực.
Toàn là những cái dãy nhà chồ.
Với quyết tâm của cả hệ thống chính trị và sự đồng thuận của người dân, thành phố đã phát triển vượt bậc trên mọi mặt.
đặc biệt sau khi trở thành đơn vị hành chính trực thuộc trung ương năm một nghìn chín trăm chín mươi
Và với nghị quyết 43 của Bộ Chính trị mới đây, Đà Nẵng được kỳ vọng sẽ phát triển đột phá và toàn diện hơn nữa.
Hướng tới thành phố sinh thái, thành phố thông minh và một trung tâm du lịch quốc tế.
Năm năm, chặng đường dài với một đời người nhưng lại rất ngắn với quá trình phát triển của một vùng đất.
Những con người đã chiến đấu.
Để giải phóng thành phố Đà Nẵng năm xưa, có thể tự hào về những đổi thay mạnh mẽ của mảnh đất quê hương hôm nay.
Cũng như vững tin vào tương lai của thành phố động lực miền Trung này.